Táo là một loại quả tốt cho sức khỏe và được khuyến cáo nên ăn hàng ngày.
Vậy điều gì sẽ xảy ra nếu bạn ăn một quả táo mỗi ngày?
Táo là trái cây vàng không chỉ trong ẩm thực mà còn là vị thuốc có khả năng phòng tránh và điều trị nhiều loại bệnh.
Có câu, ăn một quả táo mỗi ngày thì không phải đi bác sĩ.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng ăn táo mỗi ngày giúp làm giảm 35% nguy cơ tử vong sớm do ung thư và kéo dài tuổi thọ.
Một quả táo cỡ trung bình chỉ có 95 calo nhưng chứa đủ vitamin và khoáng chất như vitamin C.
Kali, chất xơ, carbon hydrate và các hợp chất thực vật khác, bao gồm quercetin, chlorogenic acid.
Táo cũng có hàm lượng polyphenol cao, có tác dụng chống oxy hóa.
Chất chống oxy hóa này được tìm thấy cả trong vỏ và thịt của quả táo.
Thông tin dinh dưỡng cho một khẩu phần 100 g táo sống chưa gọt vỏ bao gồm.
Lượng calo 52, lượng carb 13,8 g, đường 10,4 g.
Chất xơ 2,4 g, chất đạm 0,3 g, chất béo 0,2 g, vitamin C 8% giá trị hàng ngày, kali 3% và magie.
Theo chuyên gia dinh dưỡng, trong một quả táo xanh còn nguyên vỏ sẽ chứa khoảng 80 calo.
Nếu gọt vỏ thì chỉ có 63 calo, còn đối với táo còn vỏ nguyên, trung bình chứa khoảng 94 calo.
Nếu gọt vỏ thì còn khoảng 72 calo, vì hàm lượng calo của táo đỏ cao hơn táo xanh.
Nên đa phần táo đỏ được nhiều người ưa chuộng để sử dụng cho mục đích giảm cân. Thành phần.
Dinh dưỡng trong táo chủ yếu là nước và chất xơ, có tác dụng làm chậm quá trình tiêu hóa đối với cơ thể.
Vì vậy, đây là loại trái cây sẽ làm bạn hạn chế được cảm giác thèm ăn, giúp giảm cân hiệu quả.
Trong lớp vỏ của một quả táo có khoảng 4,4 gam chất xơ, bao gồm chất xơ hòa tan và không tan.
Nhưng khoảng 77% là chất xơ không hòa tan.
Chất xơ không hòa tan có chức năng liên kết với nước và đẩy chất thải tiêu hóa ra ruột già.
Ngăn ngừa tình trạng khó tiêu và táo bón.
Mặt khác, chất xơ hòa tan giúp cơ thể duy trì trạng thái no bụng.
Ngăn ngừa tình trạng đường trong máu tăng đột biến và làm chậm sự hấp thụ chất dinh dưỡng.
Nó cũng hỗ trợ việc làm giảm cholesterol.
Đó là lý do vì sao táo thường được áp dụng trong chế độ ăn kiêng lành mạnh.
Một câu hỏi nhiều người thắc mắc rằng vậy điều gì sẽ xảy ra nếu bạn ăn một quả táo mỗi ngày?
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, ăn một quả táo mỗi ngày cơ thể sẽ có một đường ruột khỏe mạnh hơn.
Táo chứa đầy chất dinh dưỡng mà hầu hết mọi người không có đủ, đó là chất xơ.
Với 5 gram chất xơ trong mỗi quả trung bình, một quả táo chiếm 20% mục tiêu chất xơ hàng ngày của bạn là 25 gram.
Chất xơ không chỉ giúp hỗ trợ quá trình tiêu hóa và ngăn ngừa táo bón.
Mà còn thúc đẩy hệ vi sinh vật khỏe mạnh hơn, hay còn gọi là vi khuẩn tốt trong đường ruột của bạn.
Phần lớn chất xơ của quả táo đến từ pectin, tạo ra loại axit là butyrate.
Axit này đặc biệt được biết đến trong việc cung cấp hệ vi sinh có lợi cho đường ruột.
Giảm nguy cơ tử vong.
Báo Thanh Niên dẫn nguồn trang It Is Not That theo một nghiên cứu năm 2016 theo dõi những phụ nữ lớn tuổi trong 15 năm.
Cho thấy những người ăn nhiều táo có ít nguy cơ tử vong vì bất kỳ tình trạng sức khỏe nào, tăng cường hoạt động của hệ tiêu hóa.
Theo bài viết trên website Bệnh viện Đa khoa Medlatec, có sự tham vấn y khoa của bác sĩ chuyên khoa 1 Dương Ngọc Vân.
Trong táo chứa rất nhiều chất xơ nên rất tốt cho hệ tiêu hóa. Đặc biệt trong loại quả này có chứa nhiều pectin.
Ở phần vỏ táo có thể bảo vệ những lợi khuẩn và axit lactic trong ruột kết, giúp chúng hoạt động hiệu quả hơn.
Đồng thời pectin còn có thể giúp cơ thể loại bỏ độc tố và làm giảm nguy cơ gây ung thư, tăng cường sức khỏe tim mạch.
Phenolic trong táo có thể làm giảm cholesterol xấu, giảm nguy cơ xuất hiện những mảng bám trên thành động mạch.
Từ đó giảm đáng kể nguy cơ gây ra bệnh mạch vành, đồng thời giúp bạn có một trái tim khỏe mạnh, giảm nguy cơ bị đột quỵ và tiểu đường.
Táo được đánh giá là một thực phẩm lành mạnh và có thể làm góp phần ngăn ngừa nguy cơ bị tiểu đường và đột quỵ.
Kiểm soát cân nặng. Đây là một trong những công dụng được nhiều người biết đến từ quả táo.
Nếu bạn đang có ý định giảm cân thì không nên bỏ qua loại thực phẩm này.
Táo chứa nhiều chất xơ giúp bạn thấy no lâu hơn.
Bên cạnh đó, một quả táo thường có lượng calo rất thấp nên phù hợp với những người đang có nhu cầu giảm cân.
Ăn bao nhiêu táo mỗi ngày thì đủ?
Táo chỉ có thể phát huy tối đa công dụng của nó nếu như bạn ăn táo đúng cách.
Vấn đề được nhiều người quan tâm hiện nay là nên ăn mấy quả táo một ngày.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng, bạn chỉ nên ăn từ một quả đến hai quả táo trong một ngày.
Bên cạnh đó, bạn cần lưu ý những điều sau để có thể nhận được tối đa giá trị dinh dưỡng từ quả táo.
Nên lựa chọn những quả táo tươi để đảm bảo dinh dưỡng và không quá chín.
Nguyên nhân là khi táo chín thì chất pectin trong táo sẽ bị phá hủy.
Trước khi ăn táo, nên rửa táo bằng nước muối để ráo.
Khi ăn, nhớ ăn cả vỏ vì trong vỏ táo có rất nhiều chất dinh dưỡng.
Đặc biệt là một số chất chống oxy hóa giúp ngăn ngừa tình trạng tổn thương tế bào và góp phần làm giảm nguy cơ ung thư.
Bạn có thể ăn táo khi đói để kích thích nhu động ruột.
Do đó, quả táo cũng có thể trở thành một phần thực đơn trong bữa sáng của bạn.
Tuy nhiên, đừng chỉ nên ăn táo vì một quả táo sẽ không thể cung cấp đủ năng lượng cho các hoạt động trong ngày của bạn.
Vì thế, hãy kết hợp táo với một số loại thực phẩm khác để tạo ra một bữa sáng lành mạnh và đảm bảo năng lượng.
Ngoài ra, bạn cũng có thể lựa chọn táo là một bữa ăn nhẹ để có được những lợi ích tuyệt vời trong việc giảm cân.
Làm đẹp da, tiêu hóa tốt, giúp cơ thể tràn đầy năng lượng và khỏe mạnh hơn.
Không nên ăn táo ngay sau bữa ăn. Đây là thời điểm thức ăn trong dạ dày của bạn chưa thể tiêu hóa hết.
Vì thế, nếu bạn ăn một quả táo vào thời điểm này, có thể khiến cho dạ dày của bạn tăng thêm gánh nặng.
Và gây ra những hậu quả sức khỏe cho đường tiêu hóa. Do đó, nếu muốn ăn táo, bạn hãy chờ 30 phút sau bữa ăn.
Ăn táo vào buổi tối cũng là một thói quen không tốt.
Theo các chuyên gia, nếu ăn táo vào buổi tối, hệ tiêu hóa có thể tạo ra khí ga.
Điều này sẽ khiến bạn cảm thấy đầy hơi, khó chịu.
Bên cạnh đó, axit hữu cơ có trong quả táo cũng sẽ có thể làm tăng năng lượng axit trong dạ dày.
Gây cản trở nhu động ruột, ảnh hưởng đến sức khỏe đường tiêu hóa và chất lượng giấc ngủ.
Táo là nguồn cung cấp chất xơ quan trọng, khoảng 5 gram mỗi quả táo cỡ vừa.
Và cuối cùng, nghiên cứu cũng chỉ ra rằng ăn một chế độ ăn nhiều chất xơ làm giảm tổng lượng calo.
Do đó góp phần làm giảm cân.
Nói cách khác, ăn nhiều trái cây có nhiều chất xơ khiến chúng ta khó ăn quá mức.
Bởi vì ăn nhiều trái cây giàu năng lượng thấp như táo sẽ làm ác các thực phẩm khác.
Làm giảm tổng lượng calo chúng ta nạp vào.
Trong khi một số nghiên cứu gần đây đã gợi ý rằng.
Táo có thể cung cấp một loạt lợi ích cho sức khỏe, cho toàn bộ cơ thể.
Đây là nghiên cứu đầu tiên được công bố để chứng minh rằng.
Ăn một quả táo trước mỗi bữa ăn có thể giúp tăng cường giảm cân.
Tuy nhiên, chúng ta không nên ăn táo ngay sau bữa ăn.
Điều này là do thức ăn trong dạ dày của chúng ta vẫn chưa được tiêu hóa ngay sau khi ăn xong.
Nếu ăn một quả táo ngay lúc này sẽ làm tăng gánh nặng cho dạ dày.
và có thể gây khó chịu cho đường tiêu hóa.
Tốt nhất nên ăn táo sau bữa ăn 30 phút.
Điều gì xảy ra nếu bạn ăn táo vào buổi tối?
Nếu bạn ăn táo vào buổi tối, loại trái cây hỗ trợ tiêu hóa này có thể có tác dụng ngược.
và làm ảnh hưởng đến chức năng đường ruột của bạn.
Điều này có nghĩa là ăn táo vào ban đêm sẽ tạo ra khí ga và khiến bạn khó chịu nghiêm trọng.
Ngoài ra, axit hữu cơ trong táo có thể làm tăng axit trong dạ dày hơn mức bình thường.
Và có thể cản trở nhu động ruột của bạn.